Trình bảo tồn và sử dụng bền vững nguồn gen đến năm 2025, định hướng đến năm 2030. Là người dân tộc Phố Y ở vùng núi cao Quản Bạ, tỉnh Hà Giang, đã từng được đi học chuyên ngành về trồng trọt và làm việc cho một số đơn vị dược liệu.
Nên anh Vàng Thìn Nghì hiểu được thiên nhiên yêu đãi cho vùng núi cao quê mình một số dược liệu quý.
Vậy là anh quyết định quay trở về quê hương lập nghiệp.
Những mong huy động được bà con tham gia phát triển được vùng dược liệu, xoa đói, giảm nghèo và vươn lên làm giàu.
Cá nhân tôi cũng đã đi rất nhiều nơi.
Ví dụ như thành phố Hà Nội.
Sang nước bạn Trung Quốc này để tìm.
Thứ nhất là mình tìm cái thị trường đầu ra.
Thứ hai là tìm những cái công dụng của cây này.
Trong suốt khoảng 5 năm liên tục tìm đầu ra thì tôi cũng đã tìm đến rất nhiều nhà máy dược ở Việt Nam.
Người ta muốn đặt vấn đề là người ta sẽ thu mua, nhưng mà do cái yếu tố là mình chưa có công nghệ sơ chế để theo cái yêu cầu của người ta.
Có thể nói là gặp khó khăn về nguồn giống, sau đó là về thị trường.
Thì mình thu hoạch xong là mình phải chuyển về dưới Hà Nội để mình sơ chế.
Khó khăn trong công tác vận chuyển bởi vì cây hay dược liệu thì nó rất là mẫn cảm với mưa.
Bởi vì cái dược tính saponin trong dược liệu rất là cao.
Khi là mưa gió mà gặp có thể gây ảnh hưởng rất nhiều đến chất lượng của sản phẩm.
Tự mầy mò, tự học hỏi, tự tìm cây giống, tìm công nghệ cho đến tự tìm đầu ra.
Đây không chỉ là khó khăn của những người nông dân đang sản xuất dược liệu trên cả nước.
Mà khó khăn còn đến từ chính những trung tâm nghiên cứu cây giống.
Dược liệu lớn.
Bản thân tôi cũng được đi làm công tác về chuyển giao về dược liệu tại Việt Nam.
Nhưng cái vấn đề về tồn tại đó là giữa các bộ ban ngành thì nó chưa được thống nhất.
Kể về xây dựng quy trình kỹ thuật trồng cho các vùng.
Cũng như là cái vấn đề về công nhận giống và sản xuất giống ở tại Việt Nam.
Là chưa có một cách kết nối chặt chẽ giữa các bộ.
Khó khăn về cái công tác điều tra, khó khăn về công tác xây dựng cái mô hình bảo tồn.
Cũng chưa được quan tâm một cách.
Cụ thể, bảo tồn thì còn rất là manh mún.
Chưa có thể xây dựng được một cái vấn đề về bảo tồn mang cái tính chất quy mô.
Ở Việt Nam thì đang có một cái tình trạng đó là khai thác một cách kiệt quệ.
Một số những loài cây thuốc quý hiếm và có cái tác dụng tốt thì khai thác và bán sang nước ngoài.
Còn cái công tác về phát triển cái giống dược liệu.
Thì ở Việt Nam thì có rất là nhiều những cái dược liệu mà có thể phát triển được.
Và có thể là nhân giống cũng như là nuôi trồng.
Để phát triển ở tại Việt Nam.
Tuy nhiên những cái vấn đề đó để quan tâm và phát triển.
Cũng như là lai tạo để chọn ra những cái loại giống dược liệu đó.
Phục vụ cho cái vấn đề về sản xuất thì cũng chưa được quan tâm một cách thiết yếu.
Ngoài cái nguồn ngậu nhập chính thống ra thì cái nguồn nhập lậu cũng rất nhiều.
Mà không phải chỉ nhập lậu dược liệu không đâu mà chỉ nhập lậu giống dược liệu ấy.
Trong khi giống ở Việt Nam là hoàn toàn có thể phát triển được.
Nhưng mà các doanh nghiệp người ta cứ tự lấy từ bên nước ngoài.
Có các con đường tiểu ngạch xong người ta phát triển.
Mà chính vì thế nên cái việc quản lý chất lượng giống ấy nó gặp rất nhiều khó khăn.
Nó sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng dược liệu sau này.
Thực tế cho thấy hiện nay Việt Nam vẫn phải nhập khẩu nguyên liệu.
Để phục vụ việc sản xuất thuốc trong nước với tỷ lệ gần 90.
Tình trạng nuôi trồng và khai thác dược liệu ở nước ta còn tự phát.
Quy mô nhỏ dẫn đến sản lượng dược liệu không ổn định, giá cả biến động.
Tình trạng khai thác dược liệu quá mức mà không đi đôi với việc tái tạo bảo tồn.
Nhiều loài cây dược liệu quý hiếm đang đứng trước nguy cơ cạn kiệt.
Việc sử dụng giống, phân bón, thuốc bảo vệ thực phẩm, nguồn nước tưới còn tùy tiện.
Ảnh hưởng đến chất lượng thuốc sản xuất từ dược liệu.
Bên cạnh đó, công tác bảo tồn nguồn gen cây thuốc cũng chưa được đầu tư nhiều.
Viện Dược liệu Trung ương được thành lập từ năm 1961 đến nay.
Là nơi bảo tồn hàng ngàn giống cây dược liệu cũng đang nằm trong tình trạng khó khăn chung.
Tất cả các tiêu bản đang được lưu giữ tại khoa Tài nguyên Dược liệu, Viện Dược liệu.
Với khoảng 30.000 tiêu bản.
Trong cái quá trình thu thập này thì nó số lượng tiêu bản là cũng sẽ ngày một lớn hơn.
Trong khi đó về cơ sở vật chất thì hiện giờ nó cũng đang có những cái thiếu sót.
Cho nên cái việc lưu trữ nó còn có nhiều hạn chế.
Chúng tôi mong muốn rằng là trong cái quá trình mà chúng tôi thực hiện cái việc này.
Thì luôn luôn đảm bảo được cái sự hỗ trợ về cơ sở vật chất.
Cũng như là về kỹ thuật.
Cũng như là về dữ liệu hóa, số hóa để nó sẽ là cái cơ sở.
Với cái cơ sở này thì việc mà người dân cũng như là các cấp.
Cũng như là những người mà liên quan đến cái lĩnh vực dược liệu nói chung ấy.
Thì sẽ có được những cái cơ sở chính xác về cái việc là nguồn tài nguyên dược liệu.
Hiện giờ có ở trên toàn quốc.
Với một nhà nghiên cứu, chúng tôi chỉ mong muốn rằng là.
Bản thân đối với cả những cái chính sách của nhà nước.
Làm sao khuyến khích được và truyền thông được cho người dân.
Với tất cả những cái.
Ở những mảng khác nhau để hiểu hơn về nguồn tài nguyên dược liệu Việt Nam.
Hiểu hơn về những cái sự cần thiết phải bảo tồn được những di tích truyền thống của dân tộc.
Cũng như là Đảng và Chính phủ có những chương trình.
Đầu tư một cách mạnh mẽ hơn, đồng bộ hơn và thực sự là nó tập trung hơn.
Với việc là định hình một số những dược liệu mà hoàn toàn có thế mạnh tại Việt Nam.
Những nhà nghiên cứu thì đưa ra những cái quy trình công nghệ, những tri thức.
Và đào tạo tập huấn cho người dân.
Chính địa phương thì hỗ trợ.

Trong việc là thu mua những cái nguồn dược liệu mà người dân trồng.
Cần phải đầu tư hơn nữa cái việc là mình quy hoạch lại những cái vùng trồng dược liệu đặc trưng.
Với các vùng miền khác nhau.
Và với những đối tượng dược liệu khác nhau thì chúng ta có được những tiêu chuẩn.
Những cái đánh giá một cách cụ thể hơn để nó đi vào thực tiễn.
Và tạo ra những cái dược liệu mà nó có thế mạnh của từng vùng miền.
Để chúng ta có được những cái đầu tư theo chuỗi giá trị một cách đồng bộ.
Và tạo những sản phẩm và hy vọng rằng dược liệu sẽ có mặt trong nhiều hơn nữa.
Trong những cái sản phẩm là sản phẩm quốc gia của Việt Nam.
Nhằm tăng cường hơn nữa vai trò lãnh chỉ đạo của Đảng đối với công tác này.
Nhiều nhà chuyên môn, người sản xuất dược liệu đã đưa ra nhiều ý kiến góp ý, đề xuất.
Hướng đến thực hiện thắng lợi các mục tiêu được đề ra trong dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng, đó là phát triển mạnh mẽ ngành công nghiệp dược.
Phát triển dược liệu, công nghiệp dược và thiết bị y tế.
Nâng cao năng lực nghiên cứu, chủ động sản xuất vaccine, thuốc sáng chế.
Thời gian tới thì mong muốn Đảng, Nhà nước quan tâm đến các dự án về nhập nội.
Vì các cây thuốc của các nước khác thì mang về để đánh giá.
Chọn được ra những giống mới, giống thích nghi tại Việt Nam.
Sẽ làm phong phú nguồn dược liệu của trong nước hơn.
Đối với xã bây giờ thì một số cá nhân hợp tác xã thì bây giờ cái khó khăn nhất.
Là cái phải theo cái quy trình nghiêm ngặt của từng loại cây một.
Trồng vào thời điểm nào rồi thu hoạch vào thời điểm nào, chăm sóc ra sao.
Cái việc sơ chế và bảo quản các cây dược liệu bây giờ chủ yếu là bán tươi.
Thì cũng mong muốn là các cấp các ngành, đặc biệt là các nhà khoa học.
Thì có thể là tư vấn hoặc là chuyển giao cái việc sơ chế các cây dược liệu cho bà con.
Để khi bà con trồng được thì mang lại hiệu quả kinh tế.
Cao hơn so với bán tươi. Chúng tôi rất mong muốn là có một cái chương trình.
Có một cái chương trình khoa học công nghệ riêng cho lĩnh vực dược liệu.
Thì có thể là thông qua cái chương trình khoa học công nghệ đấy.
Thì nó là một cái chương trình khoa học công nghệ trọng tâm ấy.
Thì nó sẽ có sự tham gia của đối tác cũng như các cơ quan.
Mà quan tâm đến việc phát triển dược liệu thì cùng tham gia vào.
Thì nó sẽ đẩy mạnh cái công tác phát triển khoa học công nghệ.
Làm thế nào mà kế thừa được các cái kết quả của cái chương trình bảo tồn nguồn gen đấy.
Để đưa các nguồn gen tốt vào trong.
Thực tế sản xuất và chúng ta có thể là làm theo một cái quy hoạch.
Và ở các cái vùng đấy thì có các cái quy hoạch, các cái trung tâm giống ấy.
Sản xuất giống chính thống và bài bản.
Và người dân có thể tiếp cận được các cái nguồn giống có chất lượng tốt.
Để có thể là đầu tư phát triển theo một cái định hướng.
Để khắc phục được tình trạng chế biến dược liệu manh mún, lạc hậu.
Thì cần có chiến lược tạo đột phá trong công tác bảo tồn, phát triển tiềm năng dược liệu.
Từng bước hình thành vùng chuyên canh, xây dựng ngành công nghiệp dược liệu.
Gắn với nghiên cứu khoa học để tăng chuỗi giá trị sản phẩm.
Hạn chế bào chế dược liệu thô, đẩy mạnh thu hút đầu tư các nhà máy chế biến.
Xây dựng các trung tâm nghiên cứu, chú trọng bảo tồn phát triển nguồn gen.
Và đầu tư phát triển bài thuốc cây dược liệu thành sản phẩm quốc gia.
Gắn với tăng cường quảng bá thương hiệu dược liệu Việt Nam ra nước ngoài.